Thưa quý vị và các bạn, nhân dịp Tết Trung thu năm 2020, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư tới các cháu thiếu niên nhi đồng trên toàn quốc.
Truyền hình Công an Nhân dân xin trân trọng gửi tới các em nhỏ trên cả nước toàn văn bức thư.
Các cháu thiếu niên nhi đồng yêu quý, nhân dịp Tết Trung thu năm 2020, bác thân ái gửi đến các cháu thiếu niên nhi đồng ở trong nước.
Các cháu trong cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài và các cháu người nước ngoài ở Việt Nam những tình cảm yêu quý và thân thương nhất.
Trung thu năm nay, bác rất vui và khen ngợi các cháu.
Năm học vừa qua, mặc dù đại dịch Covid-19 ảnh hưởng trực tiếp đến việc học tập, sinh hoạt và đời sống của các cháu.
Nhưng các cháu đã luôn cố gắng, chăm ngoan, tích cực, không quản khó khăn, cùng gia đình và nhà trường có các hình thức tổ chức học tập mới phù hợp.
Vừa chống dịch hiệu quả, an toàn, vừa đạt kết quả học tập tốt.
Nhiều cháu đã vươn lên đạt thành tích cao trong các kỳ thi quốc gia và quốc tế.
Mỗi việc làm tốt của các cháu là niềm vui, niềm tự hào của gia đình, nhà trường và xã hội.
Đảng, nhà nước và nhân dân ta luôn dành sự quan tâm đặc biệt cho sự nghiệp bảo vệ, chăm sóc và giáo dục trẻ em.
Và luôn đặt niềm tin yêu sâu sắc vào các cháu, thế hệ tương lai của nước nhà.
Bác mong các cháu trong năm học mới tiếp tục kế tục truyền thống hiếu học, thực hiện tốt 5 điều Bác Hồ dạy.
Nuôi dưỡng hoài bão, thắp sáng ước mơ, không ngừng rèn luyện tu dưỡng đạo đức, đoàn kết giúp đỡ nhau trong học tập.
Làm nhiều việc tốt, trở thành con ngoan trò giỏi, phát triển toàn diện để sau này tiếp nối cha anh xây dựng đất nước ta.
Giàu đẹp, văn minh, sánh vai cùng các cường quốc Nam Châu như sinh thời Bác Hồ kính yêu hằng mong muốn.
Trung thu là Tết cổ truyền, văn hóa tốt đẹp, Tết vui chơi đặc biệt của các cháu.
Bác chúc các cháu đón Tết Trung thu thật vui vẻ, an toàn, bổ ích.
Thân ái, Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Với mong muốn mang Tết Trung thu đầm ấm, trọn vẹn niềm vui đến với trẻ em nghèo, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn tại các xã vùng cao.
Những ngày cuối tuần qua, đoàn thanh niên các chi đoàn trong khối tham mưu xây dựng lực lượng hậu cần công an tỉnh Quảng Nam.
Cùng với đoàn viên thanh niên công an huyện Nam Trà My đã tổ chức chương trình Vui Tết Trung Thu.
Dành tặng những món quà ý nghĩa tới trẻ em nghèo có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã Trà Vân, huyện Nam Trà My.
Sau hơn 3 giờ, vượt gần 200 km từ thành phố Tam Kỳ, đoàn viên thanh niên công an đã có mặt tại xã Trà Vân, huyện Nam Trà My.
Chuẩn bị tổ chức đón Tết Trung thu sớm cho các em nhỏ tại trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Trà Vân.
Thấu hiểu được điều kiện kinh tế ở địa phương còn nhiều khó khăn.
Để các cháu đón Tết Trung thu trong sự bao bọc, yêu thương.
Đoàn viên thanh niên, cán bộ chiến sĩ công an đã cùng nhau đóng góp kinh phí.
Dành tặng 20 phần quà, mỗi phần 300.000 đồng là áo ấm và các dụng cụ học tập cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn, đạt thành tích cao trong học tập.
Phần bánh kẹo trung thu, mỗi phần 50.000 đồng.
Ngoài ra, các em còn được xem múa lân, tham gia các hoạt động văn nghệ.
Những món quà nhỏ mang ý nghĩa lớn là tấm lòng của đoàn viên thanh niên với mong muốn đem niềm vui Tết Trung thu đến với trẻ em nơi đây.
Hôm nay trường phổ thông dân tộc bán trú Tiểu học Rà Vân rất là hoan hỷ được đón tiếp các chiến sĩ công an thuộc chi đoàn công an tỉnh Quảng Nam.
Đến nhân dịp Tết Trung thu, Tết cổ truyền của thiếu niên nhi đồng Việt Nam.
Các anh đã vượt đường xa để về tổ chức những hoạt động vui Tết Trung thu cho các học sinh của nhà trường.
Hôm nay thì tổ chức rất là nhiều các hoạt động và tặng quà cho học sinh.
Có thể nói rằng là những cái hoạt động của các anh hết sức là có ý nghĩa và đem lại cái động lực, cái niềm tin để cho thầy và trò nhà trường cố gắng phấn đấu thực hiện cái công tác dạy học tốt hơn.
Bên cạnh nhiều phần quà cho các em nhỏ, đoàn viên thanh niên Công an tỉnh Quảng Nam còn dành tặng cho nhà trường công trình thư viện xanh.
Nhằm giúp các em học sinh nơi đây có thêm điều kiện tiếp xúc với sách, khuyến khích các em hình thành thói quen đọc sách.
Thì chương trình Cùng Em.
Trường lần này được đoàn khối tham mưu xây dựng lực lượng tập trung vào cái vấn đề xây dựng thư viện xanh.
Đây là một cái mô hình hoàn toàn mới trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Đối với cái mô hình này thì tập trung vào tạo cái một không gian cho các em thiếu nhi có cái không gian sinh hoạt, nghiên cứu, đọc sách.
Những hoạt động thiết thực ý nghĩa mà tuổi trẻ công an tỉnh Quảng Nam đã và đang chung tay góp sức cùng với xã hội.
Giúp đỡ trẻ em nghèo, trẻ em ở vùng sâu vùng xa.
Với hy vọng rằng sự sẻ chia yêu thương sẽ là động lực để các em nỗ lực vươn lên trong học tập.
Phấn đấu trở thành con ngoan trò giỏi, trở thành người có ích cho xã hội.